Tính đến 6 giờ ngày 13 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 88 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 372 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 350 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.256 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 25 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.816 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 415 người.